Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ.
Xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ theo quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hoàng Diệu Mơ.
Tại Quảng Bình, nghề nghiệp Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Du lịch và Dịch vụ Hàng không An Bình.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Hoàng Diệu Mơ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.